Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ký quyết định thành lập tổ tư vấn kinh tế của Thủ tướng.
Nhiệm vụ chính của tổ là tư vấn cho Thủ tướng về các chiến lược, kế hoạch, đề án.
Chính sách phát triển kinh tế trong trung hạn và dài hạn cũng như kế hoạch phát triển kinh tế xã hội hàng năm.
Trên cơ sở phân tích đánh giá tình hình, kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Tổ tư vấn sẽ khuyến nghị tư vấn với Thủ tướng các biện pháp, giải pháp để nâng cao hiệu quả thực thi đề xuất.
Sửa đổi bổ sung chính sách cũng như các giải pháp ứng phó kịp thời với biến động thất thường của nền kinh tế trong nước, quốc tế.
Bên cạnh các chuyên gia trong nước, tổ tư vấn còn có sự tham gia của nhiều chuyên gia kinh tế Việt Nam.
Đang làm việc giảng dạy tại các trường đại học, viện nghiên cứu ở nước ngoài.
Như Phó giáo sư tiến sĩ Trần Ngọc Anh, tiến sĩ Vũ Thành Tự Anh, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Đức Khương.
Nếu như trong tháng 7 ghi nhận giá vàng thế giới tăng ấn tượng.
Thì tới đầu tháng 8, giá vàng tại các thị trường lớn trên thế giới đã bắt đầu giảm nhẹ.
Điều này lập tức tác động tới giá vàng trên thị trường trong nước.
Sau một tháng tăng mạnh và đạt mức cao nhất trong 7 tuần, giá vàng liên tục giảm nhẹ trong những phiên đầu tháng 8.
Tới sáng mùng 3 tháng 8, ở cả Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Ghi nhận giá vàng giảm tiếp 20.000 đồng mỗi lượng so với phiên giao dịch trước đó.
Những phiên tiếp theo, giá vàng các thương hiệu tiếp tục xu hướng giảm nhẹ.
Tới cuối phiên giao dịch sáng thứ Sáu ngày 4 tháng 8, tại Hà Nội.
Công ty Doji niêm yết giá vàng miếng SJC ở mức 36,18 triệu đồng trên một lượng mua vào.
Và 36,25 triệu đồng trên một lượng bán ra.
Cùng thời điểm, tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh, công ty SJC niêm yết vàng miếng cùng thương hiệu.
Ở mức 36,1 triệu đồng trên một lượng mua vào và 36,3 triệu đồng trên một lượng bán ra.
Theo các chuyên gia, một trong những nguyên nhân khiến giá vàng giảm nhẹ là do tâm lý chốt lời của nhà đầu tư.
Bên cạnh đó, xu hướng hồi phục của đồng USD trên thị trường hối đoái quốc tế sau khi chạm mức thấp nhất.
Trong vòng 15 tháng cũng gây áp lực trên thị trường vàng, khiến cho giá vàng không thể tăng lên.
Với mức giá vừa nêu, hiện giá vàng trong nước vẫn cao hơn giá vàng thế giới quy đổi là 2,5 triệu đồng mỗi lượng.
Do lưu lượng mưa lớn khiến nước đổ về hồ tăng nhanh. Thủy.
Lai Châu đã phải mở thêm 3 cửa xả mặt vào sáng ngày 2 tháng 8.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương phát đi bản tin thông báo về tình hình lũ trên sông Đà.
Cảnh báo lũ quét và sạt lở đất khu vực vùng núi phía Bắc.
Theo đó, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Bộ.
Nối với vùng xoáy thấp phát triển từ mặt đất lên tới 5.000 m.
Khu vực Lai Châu và Điện Biên đã có mưa rất to từ 19 h ngày 1 tháng 8 đến 7 h ngày 2 tháng 8.
Với lượng mưa phổ biến từ 70 đến 80 mm.
Một số nơi có mưa lớn hơn như Tà Tổng Lai Châu 120 mm, Mường Trà Điện Biên 120 mm.
Lưu lượng nước đến hồ Lai Châu đang tăng rất nhanh.
Lúc 9 giờ, lưu lượng đến hồ Lai Châu ở mức 6.980 m khối trên giây. Thủy điện Lai Châu đang mở ba cửa xả mặt.
Trước tình hình trên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết sẽ phối hợp chặt chẽ.
Với Tập đoàn Điện lực Việt Nam PVN và Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Liên tục cập nhật tình hình và sẵn sàng điều chỉnh mức xả lũ trong trường hợp thời tiết diễn biến bất thường.
Thưa quý vị, vào lúc 6 giờ 30 phút sáng ngày hai tháng 8, tại khu vực biển Quảng Ninh.
Cơ quan nghiệp vụ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phát hiện, kiểm tra hai tàu chở dầu.
Mang số hiệu QN 6639 và QN 6865 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Trường Giang.
Có địa chỉ tại phường Trần Hưng Đạo, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Trên tàu có 3 thuyền viên, ông Nguyễn Minh Phương, trú tại phường Cẩm Thành, thành phố Cẩm Phả làm đại diện.
Tại thời điểm kiểm tra, đại diện hai phương tiện không xuất trình được hồ sơ.
Giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của 70.000 lít dầu DO và FO đang vận chuyển trên tàu.
Theo lời khai của các thuyền viên, số dầu trên được mua lại từ một tàu hàng không rõ số hiệu.
Và đang hành trình vào khu vực cảng cá Hạ Long để tiêu thụ thì bị phát hiện, kiểm tra và bắt giữ.
Hiện tại, cơ quan nghiệp vụ, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tiến hành lập biên bản.
Ra quyết định tạm giữ phương tiện, hàng hóa và đưa hai tàu về khu vực quy định.
Để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ ngày 20 tháng 7 đến nay, dịch lở mồm long móng đã lây lan.
Làm cho 110 con bò của 18 gia đình ở xã Tịnh Hiệp, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi bị nhiễm bệnh.
Những ngày qua, tiếp tục xuất hiện thêm nhiều đàn bò của các hộ chăn nuôi có biểu hiện bệnh dịch.
Để ngăn chặn dịch lây lan rộng, chính quyền địa phương đã triển khai các biện pháp phòng chống.
Như tổ chức phun 36 lít hóa chất tiêu độc khử trùng, giải hơn 500 kg vôi bột.
Tại các khu vực nuôi, bãi chăn thả, lối đi lại và tại các đầu mối giao thông.
Các ngành chức năng cũng tiến hành tiêu độc khử trùng chuồng trại.
Hướng dẫn người dân cách ly, điều trị bệnh cho gia súc, phun thuốc tiêu độc khử trùng chuồng trại khu vực xung quanh.
Cùng với việc triển khai các biện pháp phòng chống dập dịch, hiện tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo các địa phương.
Tăng cường tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức của người dân trong công tác phòng ngừa đối với những vùng chưa có dịch.
Tuy nhiên, có một thực tế hiện nay rất nhiều cơ sở chăn nuôi gia súc và nuôi trồng thủy sản.
Lại sử dụng thức ăn.
Chăn nuôi trộn lẫn với thuốc kháng sinh, với mục đích là để phòng bệnh cho vật nuôi.
Tới nay hàng vạn con lợn, gà và cả tôm cá trên cả nước hàng ngày vẫn ăn thức ăn công nghiệp trộn lẫn với thuốc kháng sinh dù không hề có bệnh.
Tình trạng lạm dụng thuốc kháng sinh trên vật nuôi này gây ra những hậu quả lớn, không chỉ với vật nuôi mà với chính người dân, những người ăn thịt cá hàng ngày.
Đây là kho cám của một nông dân ở Hưng Yên.
Hầu hết số cám này đều có trộn kháng sinh.
Có bao cám chứa cả chục loại kháng sinh như thế này.
Ngoài bao bì.
Những loại kháng sinh này đều được ghi rõ.
Với hàm lượng không hề nhỏ.
Cứ chọn cái loại mà nó có kháng sinh.
Thì nó phòng bệnh cho lợn.
Nó đỡ bị bệnh dịch.
Vì ở đây chăn nuôi nhiều.
Thì sợ ô nhiễm dịch bệnh.
Thì là mua những cái loại cám.
Nó có kháng sinh thì nó an toàn hơn.
Chứ không phải là anh.
Sử dụng và không sử dụng.
Bởi vì do kiến thức người chăn nuôi.
Thì nó hạn hẹp.
Rồi tiếp cận cái thuốc men.
Thì nó ở mức giới hạn nào.
Cho nên đôi khi sử dụng không đúng kháng sinh.
Thì dẫn đến con heo nó kháng thuốc.
Điều trị không hết.
Hoặc là heo nó không đưa lại.
Hiệu quả kinh tế.
Nếu chủ dùng để chữa bệnh.
Thì một con lợn từ khi mới đẻ.
Tới khi xuất chuồng chỉ dùng vài ba đợt kháng sinh.
Nhưng để phòng bệnh.
Với việc trộn vào thức ăn chăn nuôi.
Thì ngày nào đàn lợn này cũng phải ăn kháng sinh.
Vài ba lần.
Theo một khảo sát mới đây của Cục Thú y.
Thực hiện ở Tiền Giang.
Lượng kháng sinh sử dụng tính trên đầu gia cầm.
Cao gấp 6 lần so với mức ghi nhận được.
Tại một số nước châu Âu.
Trong đó có tới 84% kháng sinh.
Được sử dụng chỉ với mục đích phòng bệnh.
Và theo các chuyên gia.
Việc sử dụng kháng sinh để phòng bệnh cho vật nuôi.
Là một hành động lợi bất cập hại.
Nếu không muốn nói là một hiểm họa.
Với cả vật nuôi và người ăn phải.
Thức ăn làm từ những vật nuôi đó.
Đấy là một việc làm.
Rất là cấm kỵ.
Nếu chúng ta cứ thấy hiện tượng thế là chúng ta cứ sử dụng.
Mà sử dụng thì thường là sử dụng bao vây.
Tức là biết nó có hiện tượng ấy.
Thì nó rất là nhiều bệnh nó có cái hiện tượng đấy.
Thì như vậy là dùng một loạt kháng sinh để bao vây.
Và như vậy vô hình chung là chúng ta đã.
Đầu độc con gia súc gia cầm.
Và thứ hai nữa là khi con gia súc gia cầm.
Mà nó có sống sót lại thì.
Nó là một cái tồn dư rất là lớn.
Trong thực phẩm và làm ảnh hưởng.
Sức khỏe con người.
Cái thứ nhất là khi mà vật nuôi.
Cũng như con người ăn cái thức ăn.
Mà có kháng sinh vào trong đường ruột.
Thì nó làm cho thương tổn.
Cái hệ vi sinh vật đường ruột.
Cái hệ vi sinh vật này rất có lợi.
Cho sức khỏe của chúng ta, nó bảo vệ đường ruột.
Thì cái kháng sinh này là có hại.
Cái điều.
Cái tác hại thứ hai là.
Cái kháng sinh này.
Nó gây cho cái vi khuẩn gây bệnh.
Có cái đề kháng với thuốc.
Bị loại vi khuẩn này nó biến đổi gen.
Rất nhanh, có thể 2-3 năm.
Thì nó tạo ra cái dòng.
Kháng thuốc mới.
Như vậy thì chúng ta có bao nhiêu kháng sinh?
Chúng ta cho vào thức ăn.
Chúng ta trị bệnh gia súc.
Mà chúng ta để tồn dư trong cái sản phẩm.
Cái thức ăn chăn nuôi cũng như thức ăn của người.
Thì những cái chất kháng sinh này.
Nó sẽ gây ra.
Cái đề kháng kháng sinh của gia súc.
Thì khi mà.
Các loại kháng sinh để chữa bệnh.
Bị vi khuẩn gây bệnh đề kháng.
Thì lúc đó.
Loài người bó tay.
Khi mà nhiễm trùng, nhiễm khuẩn.
Thì đành phải.

Cái này người ta phát hiện.
Ở một số bệnh viện ở Mỹ.
Đã xuất hiện rồi chứ không phải không.
Cũng theo nghiên cứu của Cục Thú y.
Tới nay tỷ lệ vật nuôi kháng lại.
Các loại kháng sinh lên tới mức rất cao.
Nghiên cứu tại 343 trang trại heo.
Và gia cầm ở đồng bằng sông Cửu Long.
Cho thấy 100% vật mẫu kháng lại.
Chủng kháng sinh erythromycin.
99% mẫu vật nuôi kháng lại.
Kháng sinh trùng sulfat methoxarol.
Tỷ lệ mẫu vật nuôi kháng lại.
Các chủng kháng sinh khác cũng rất cao.
Trước tình hình đó, ngày 2 tháng 7 vừa qua.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã tổ chức hội nghị chính thức triển khai.
Kế hoạch hành động quốc gia về quản lý.
Sử dụng kháng sinh và phòng chống kháng sinh.
Trong chăn nuôi và nuôi trồng thủy sản.
Sau vấn đề sử dụng chất cấm trong chăn nuôi.
Chúng ta đã kiểm soát là rất cơ bản rồi.
Thì chúng ta sẽ.
Triển khai một chương trình hành động.
Là kiểm soát.
Sử dụng kháng sinh trong chăn nuôi.
Ở đây tôi không nói là.
Nói không với kháng sinh cho chăn nuôi.
Chúng ta sử dụng kháng sinh trong chăn nuôi thế nào?
Để đảm bảo rằng.
Vật nuôi vẫn phát triển.
Và sản phẩm vật nuôi không có tồn dư kháng sinh.
Và không làm.
Cái gọi là.
Là kháng kháng sinh.
Trong chăn nuôi.
Cũng như người.
Sử dụng sản phẩm chăn nuôi.
Tại hội nghị, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cũng đưa ra lộ trình loại bỏ kháng sinh.
Ra khỏi thức ăn chăn nuôi.
Và giảm tỷ lệ sử dụng kháng sinh.
Đối với vật nuôi.
Chúng ta đưa ra một cái.
Lộ trình là.
Đối với những thức ăn mà có.
Chứa kháng sinh.
Với mục đích kích thích sinh trưởng.
Thì hạn cuối cùng được phép sử dụng.
là ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy
Và đối với.
Thức ăn chăn nuôi mà có chứa kháng sinh.
Nhằm mục đích là phòng trị bệnh.
Thì hiện nay chỉ quy định đối với gia súc non.
và đến năm hai nghìn hai mươi
cũng sẽ chấm dứt

Cái việc là thức ăn chăn nuôi.
Có sử dụng kháng sinh.
Với mục đích là phòng trị bệnh.
Kế hoạch hành động quốc gia.
Về quản lý sử dụng kháng sinh.
Trong chăn nuôi và nuôi trồng thủy sản.
Sẽ tăng cường tuyên truyền cũng như kiểm soát.
Tình trạng lạm dụng thuốc kháng sinh.
Đối với vật nuôi và đặc biệt là tình trạng.
Trộn kháng sinh vào thức ăn chăn nuôi.
Cũng theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tới đây Bộ sẽ kiện toàn tiểu ban.
Chuyên trách về kháng sinh trong chăn nuôi.
Và Thủy sản, trực thuộc Ban chỉ đạo quốc gia.
Về phòng chống kháng kháng sinh.
Cũng như hệ thống chỉ đạo quản lý kháng sinh.
Và kháng kháng sinh.
Bên cạnh đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cũng đề xuất chính phủ xây dựng.
Sửa đổi hệ thống văn bản pháp luật.
Nhằm tăng cường kiểm soát việc sử dụng kháng sinh.
Trong chăn nuôi.
Bộ Nông nghiệp tham mưu và đề xuất.
Với Chính phủ và Quốc hội.
Sửa đổi bổ sung và ban hành.
Một loạt các cái luật thế hệ mới.
Tức là đầu tiên là.
Luật bảo vệ thực vật, luật thú y.
Và tới đây là luật thủy sản.
Và luật chăn nuôi.
Bên cạnh cái việc là triển khai là xây dựng.
Và ban hành các luật như thế này.
Bộ Nông nghiệp đã xây dựng sửa đổi.
Chính phủ ban hành.
Nghị định 39 về quản lý thức ăn chăn nuôi.
Trong đó đặc biệt là kiểm soát.
Rất chặt chẽ cái thức ăn mà có chứa kháng sinh.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Có thể nói việc lạm dụng thuốc kháng sinh.
Trong chăn nuôi gây nên những hậu quả khôn lường.
Một trong những hậu quả nghiêm trọng nhất.
Là việc tỷ lệ bệnh nhân bị kháng thuốc kháng sinh.
Tăng cao trong thời gian gần đây.
Hy vọng với sự vào cuộc mạnh mẽ.
Của các cơ quan chức năng, tình trạng này.
Sẽ sớm bị đẩy lùi.
Quý vị và các bạn thân mến, tới đây chương trình.
Nhịp sống kinh tế cũng xin được tạm dừng.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.
Thân ái chào tạm biệt.